Thưa quý vị, Bộ Xử lý thảm họa Afghanistan tiếp tục cập nhật con số thiệt hại sau thảm họa động đất lớn 6,2 độ Richter xảy ra hôm 7 tháng 10 ở tỉnh Herat, tỉnh miền Tây nước này.
Theo đến nay thì số nạn nhân thiệt mạng đã lên tới hơn 2.400 người, trong khi đó hơn 2.000 người bị thương, hơn 1.300 ngôi nhà đã bị hư hại hoặc phá hủy hoàn toàn.
Hiện 10 đội cứu hộ vẫn đang khẩn trương tìm kiếm người mất tích trong các đống đổ nát, song con số thiệt mạng được dự đoán nhiều khả năng còn tăng.
Nhiều giường bệnh đã được bố trí bên ngoài bệnh viện chính ở Herat. Giới chức địa phương đang tích cực phối hợp với các cơ quan viện trợ để cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho các gia đình nạn nhân.
Trong đó nhấn mạnh đến nhu cầu hàng hóa thiết yếu như thực phẩm, nước uống, thuốc men, quần áo và lều bạt.
Vấn đề đang trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết khi hệ thống chăm sóc.
Sức khỏe của Afghanistan, vốn phụ thuộc gần như hoàn toàn vào viện trợ nước ngoài, đang chịu sự cắt giảm trong 2 năm qua kể từ khi Taliban nắm quyền.